Sau khi được vận động, cò lúa Nguyễn Văn Giao sinh năm 1976, trú tại xã Vĩnh Tường, huyện Vị Thủy của tỉnh Hậu Giang.
Đối tượng bị truy nã đặc biệt toàn quốc về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản đã đến công an huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang đầu thú sau thời gian bỏ trốn.
Từ tháng 3 đến tháng 6 năm 2021, cò lúa Nguyễn Văn Giao làm hợp đồng mua bán lúa với ba thương lái và nhận cọc tổng cộng 390 triệu đồng để đưa trước cho nông dân.
Tuy nhiên đến ngày giao lúa, Giao lại bán lúa cho người khác và chỉ trả lại được 40 triệu đồng tiền cọc cho một người rồi chiếm đoạt số tiền cọc còn lại và bỏ trốn.
Tháng 1 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vị Thủy khởi tố Nguyễn Văn Giao về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và ra quyết định truy nã đối với Giao.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Giao khai đã bỏ trốn lên huyện Củ Chi của thành phố Hồ Chí Minh, sau đó được công an huyện Vị Thủy và gia đình vận động nên đối tượng quay về đầu thú.
Một xe tải chở đầy hàng hóa không có hóa đơn chứng từ vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bình Định phát hiện và tạm giữ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện một số lượng lớn hàng hóa do nước ngoài sản xuất gồm 3 cây kiếm, 993 thuốc lá điếu, hơn 3.000 tuyếp mỹ phẩm và gần 1.300 chiếc kính cường lực và các loại mặt hàng khác với tổng giá trị là hơn 300 triệu đồng.
Tất cả số hàng hóa trên được chở trên xe tải mang biển kiểm soát.
LD 02006 do tài xế Nguyễn Đoàn Trung Hiếu, trú tại thành phố Hồ Chí Minh điều khiển, vận chuyển hàng hóa ký gửi từ tỉnh Bắc Ninh vào các tỉnh phía Nam tiêu thụ. Tất cả đều không có hóa đơn, giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trong khi đó thì tại Hà Nam, 120 kg thực phẩm gồm xúc xích, xông khói, bánh bao chay, bánh gạo Hàn Quốc đã được đóng gói sẵn nhưng không có hóa đơn nguồn gốc chứng từ.
Đã bị lực lượng cảnh sát môi trường và.
Quản lý thị trường tỉnh Hà Nam phát hiện.
Toàn bộ số hàng hóa trên được phát hiện tại kho chứa hàng của cơ sở kinh doanh thực phẩm đóng gói sẵn do ông Phạm Bá Dũng, sinh năm 1984, trú tại thôn 2, xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, tất cả các mặt hàng trên đều được đóng gói sẵn nhưng trên vỏ bao bì không có thông tin về nguồn gốc xuất xứ trên tem nhãn sản phẩm.
Chủ cơ sở cũng không xuất trình được giấy tờ hợp pháp của số hàng hóa trên. Hiện số hàng hóa trên đã bị tạm giữ để xử lý.
Công an huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với đối tượng Trần Ngọc Tân, sinh năm 1988, trú tại ấp Phú Lợi B, xã Phú Kiết, huyện Chợ Gạo về hành vi giết người.
Chiều ngày 25 tháng 5, sau khi uống rượu, Tân tìm đến mẹ ruột đang làm thuê tại một nhà máy xay sát thuộc ấp Phú Lợi B, xã Phú Kiết.
Tại đây, Tân xảy ra mâu thuẫn với một người chở lúa thuê cho nhà máy. Lúc này, ông Nguyễn Tấn Thành, chú cùng ấp đến can ngăn thì xảy ra cự cãi với Tân.
Sẵn đang cầm bình xăng 2 lít trên tay, Tân đã tạt vào người ông Thành, dùng bật lửa đốt làm ông Thành bị bỏng phải đưa vào viện cấp cứu.
Tuy nhiên đến ngày 27 tháng 5 thì nạn nhân tử vong. Hiện công an huyện Chợ Gạo đã chuyển giao đối tượng Trần Ngọc Tân cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang tiếp tục điều tra xử lý.
Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt một đối tượng thu hai bánh heroin và 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào hồi 12 h ngày 5 tháng 6 tại khu vực cánh đồng bản Na Ngum, xã Thanh Yên, huyện Điện Biên, Công an huyện Điện Biên phát hiện và bắt quả tang Tòng Văn Hoa sinh năm 1950, người địa phương.
Đang trên đường vận chuyển ma túy đi tiêu thụ, thu hai bánh heroin, 6 viên ma túy tổng hợp và một xe máy. Số ma túy trên được Hoa cất giấu vào trong bình phun thuốc trừ sâu.
Hoa là đối tượng đã từng có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào hồi 10 h 50 phút cùng ngày, Công an huyện Điện Biên cũng đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Lường Thị Biêng, sinh năm 1972, trú tại bản Co Trai, xã Thanh An, huyện Điện Biên.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu 92 gói nhỏ heroin khối lượng 6,3 gram. Biêng khai nhận sử dụng số ma túy trên để bán kiếm lời.
Lại xảy ra một vụ cướp giật tài sản tại một cửa hàng vàng trên địa bàn thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Chỉ trong thời gian ngắn, công an thành phố Bắc Giang đã bắt giữ được đối tượng gây án là Nguyễn Văn Xuân, sinh năm 1999, trú tại quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Vào trưa ngày 13 tháng 5 tại cửa hàng vàng Toàn Huệ, đường Lý Thái Tổ, phường Trần Phú, thành.
Phố Bắc Giang, một đối tượng đã xông vào cướp một chiếc nhẫn năm chỉ loại vàng 4 số 9 trị giá khoảng 27 triệu đồng.
Quá trình điều tra đã xác định đối tượng gây ra vụ cướp giật trên là Nguyễn Văn Xuân.
Sau khi gây án, Xuân đã trốn vào thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 1 tháng 6, tổ công tác đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của cục, Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt giữ đối tượng khi đang trú tại một khách sạn ở quận 7, đồng thời thu giữ 12 chiếc nhẫn.
Một lắc tay bằng kim loại màu vàng nghi là vàng giả, một túi ni lông nhỏ bên trong chứa chất tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy tổng hợp và một số vật dụng có liên quan.
Công an thành phố Bắc Giang đã dẫn giải đối tượng về thành phố Bắc Giang và tạm giữ để điều tra làm rõ, xử lý trước pháp luật. Và kính thưa quý
Tại khu vực biển chồng lớn Việt Nam Malaysia khoảng 4,5 hải lý, tổ công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
Vừa phát hiện và bắt giữ hai tàu cá mang số hiệu tỉnh Tiền Giang đang vận chuyển trái phép số lượng lớn dầu đều.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu TG 93979 TS có 5 thuyền viên do ông Trương Văn Phong sinh năm 1960.
Ngụ Tiền Giang làm thuyền trưởng, chủ tàu là ông Đỗ Hoàng Phong, trú tại Tiền Giang.
Tàu TG 92267 TS có 4 thuyền viên do ông Võ Văn Hoàng làm thuyền trưởng, chủ tàu là ông Đỗ Hoàng Lý.
Cùng ngụ tỉnh Tiền Giang.
Theo lời khai của hai thuyền trưởng, tàu TG 93979 TS đang vận chuyển khoảng 70.000 lít dầu đeo.
Tàu TG 9267 TS vận chuyển khoảng 60.000 lít dầu đeo và toàn bộ số dầu trên hai tàu này đều không có hóa đơn chứng từ.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản, tổ chức dẫn giải hai phương tiện về cảng hải đội 400.
Tại huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 6 tháng 6, một nhà xưởng chứa lốp xe cũ tại khu vực phường An Phú Đông, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Bốc cháy ngùn ngụt và tạo cột khói cao hàng trăm mét, lực lượng chức năng đã khẩn trương điều động các cán bộ chiến sĩ.
Cùng nhiều phương tiện tham gia dập lửa.
Khoảng 9 giờ 30 phút sáng, khói lửa bùng lên từ xưởng lốp xe trên đường T15, phường An Phú Đông.
Quận 12 tp hcm, phát hiện đám cháy, người dân xung quanh hô hoáng, huy động phương tiện tại chỗ tìm cách khống chế.
Tuy nhiên, vật liệu dễ cháy kèm gió to trong thời tiết nóng bức khiến khói lửa không thể kiểm soát.
Trong đám lửa dữ dội kèm cột khói cao hàng trăm mét phát ra nhiều tiếng nổ khiến người dân xung quanh hoảng loạn.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 12 phối hợp với các đơn vị chi viện, huy động phương tiện nhân lực nhiều hướng.
Tiếp cận khống chế. Do xưởng lốp xe nằm trên một diện tích rộng, đường hẻm nhỏ, khói đen bao phủ khu vực.
Khiến việc chữa cháy gặp nhiều khó khăn. Hiện nguyên nhân và thiệt hại đang được điều tra.
Cũng cùng thời điểm ngày 6 tháng 6 tại quận 3 thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra một vụ cháy khác do chủ nhà bất cẩn trong lúc thực hiện hàng xì.
Thông tin ban đầu, đám cháy xuất phát từ sân thượng của căn nhà trên đường Nguyễn Văn Mai.
Phường Võ Thị Sáu, quận 3, tp hcm khiến nhiều người hốt hoảng.
Người dân xung quanh tìm cách dập lửa tại chỗ, nhưng do vị trí cháy trên cao nên bất thành.
Nhận tin báo, lực lượng tại chỗ của phường và đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 3.
Điều nhiều xe chữa cháy cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai công tác chữa cháy.
Theo một số người dân, nguyên nhân là do chủ nhà hàng xì trên tầng thượng của căn nhà gây cháy.
Vâng, không chỉ thực phẩm ăn uống bị làm giả mà hiện nay thì thuốc chữa bệnh.
Thực phẩm chức năng cũng được làm giả khá tinh vi và ra bán tràn lan.
Thậm chí thì các đối tượng còn bất chấp khi mà dùng mọi chiêu thức để quảng cáo sản phẩm thuốc điều trị.
Thực phẩm chức năng giả đến tay người tiêu dùng thông qua mạng xã hội.
Người dùng thì rất bức xúc khi phát hiện mình bị lừa, nhưng để ngăn chặn tình trạng này.
Bên cạnh sự nỗ lực của cơ quan chức năng, phụ thuộc rất nhiều vào chính người tiêu dùng bởi.
Có cầu thì ắt có cung, và nếu người mua không đúng sản phẩm và địa chỉ uy tín thì tình trạng này vẫn tiếp diễn.
Đây là gần 1.000 hộp thực phẩm chức năng dạng viên sủi được làm giả.
Đang đưa ra thị trường tiêu thụ thì bị công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội thu giữ.
Dù có bao bì nhãn mác giống với hàng.
Thế nhưng sản phẩm bên trong lại không phải thực phẩm chức năng mà chỉ là những viên xê sủi.
Với quy trình chưa đầy một phút thì toàn bộ nguyên liệu để tạo ra một sản phẩm giả chỉ có giá khoảng 15.000 đồng.
Thế nhưng khi bán ra với giá của hàng thật, các đối tượng có thể thu lợi bất chính gấp hàng chục lần.
Qua tìm hiểu trên internet được biết sản phẩm bán chạy, tôi đã lên mạng tự tìm hiểu công thức.
Và thuê in, nhờ in gửi giao dịch qua.
Mạng để nhận cái hộp in về tự làm ra sản phẩm.
Phần chính là xê sủi thôi ạ. Xê sủi mua về xong rồi dán nhãn vào thôi ạ.
Còn đây là hai sản phẩm thuốc Stivarga 40 mg và Xarelto 10 mg, 15 mg, 20 mg là thuốc điều trị ung thư và đông máu.
Song vừa qua, Cục Y tế đã đưa ra công văn số 2050 để cảnh báo về việc hai loại thuốc trên bị làm giả.
Và đang được bán tràn lan trên thị trường.
Đặc biệt là trên không gian mạng.
Đặt hai lọ thuốc cạnh nhau như thế này, nếu nhìn qua thì hai sản phẩm khá giống nhau về hình dáng cũng như quy cách đóng gói.
Song quan sát kỹ thì mọi thông tin trên hai sản phẩm đều khác nhau, từ bao bì cho đến thông tin bắt buộc phải có trên sản phẩm.
Như giấy phép đăng ký lưu hành hay thông tin về doanh nghiệp nhập khẩu.
Không may phải những các sản phẩm chức năng giả mà người dân dùng thì sẽ ảnh hưởng đầu tiên.
Đó là khi mà người mới có thể khi mới dùng.
Có thể ảnh hưởng đến đường tiêu hóa luôn. Có thể là khi dùng một phát là gây ra những các triệu chứng như là nôn hoặc là đi ngoài hoặc là đau bụng.
Thứ hai là khi mà dùng lâu dài thì sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến cái chức năng gan thận, có thể là làm tăng men gan và lâu nữa thì có thể làm suy gan, suy thận và thậm chí là suy đa thể tạng cũng có thể gặp.
Việc buôn bán thuốc giả trên mạng xã hội phải nói rằng nó không phải là một vấn đề mới.
Tuy nhiên thì thời gian gần đây chúng ta thấy rằng là dù các lực lượng chức năng.
Đã rất là cố gắng và huy động rất nhiều lực lượng để có thể là tham gia dẹp cái vấn nạn về thuốc giả trên mạng xã hội, nhưng mà nó vẫn có dấu hiệu gia tăng.
Cái việc gia tăng này trước hết nó phải xuất phát từ cái tính ẩn danh ở trên mạng xã hội.
Các đối tượng khi mà giao bán thuốc giả không bao giờ rõ một cái địa chỉ cụ thể nào của mình. Và rõ ràng thuốc giả thì nó sẽ liên quan đến vấn đề về pháp luật, cho nên các đối tượng sẽ thông thường cung cấp những cái thông tin về địa điểm, về cái cơ sở của mình là những cái cơ sở có địa chỉ giả.
Có thể thấy, việc làm giả các loại thực phẩm chức năng, thậm chí là thuốc điều trị bệnh không phải là vấn đề mới.
Song do nhu cầu mua trên mạng gia tăng, nhất là trong giai đoạn dịch bệnh, nên việc kiểm chứng trực tiếp là rất khó.
Vì vậy, việc tiêu thụ những sản phẩm thuốc giả này cũng trở nên dễ dàng hơn.
Do đó, để tránh mua phải thuốc giả, người dân phải hết sức cảnh giác.
Khi có bệnh, người dân cần tới cơ sở y tế để khám và điều trị, không được lên mạng tự ý mua thực phẩm chức năng về sử dụng.
Tra cứu thông tin liên quan đến công bố.